Sáng nay, cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ cháy nổ cửa hàng xe máy trên đường Hoàng Công Chất.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội để xác định nguyên nhân vụ việc.
Hiện trường vụ cháy nổ cửa hàng xe máy ở số 176 Hoàng Công Chất được phóng viên ANTV ghi lại vào sáng ngày hôm nay.
Vẫn còn rất nhiều mảnh vỡ, mảnh tôn phía trên ngoài căn nhà tạm, hàng quán xung quanh đều tạm nghỉ.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng công an đã tiến hành rào chắn xung quanh hiện trường.
Ngăn những người hiếu kỳ đi vào và có thể gây sai lệch việc thu thập chứng cứ.
Việc lực lượng chức năng nghi ngờ những tiếng nổ lớn trong vụ cháy xảy ra tại cửa hàng sửa xe máy.
Có địa chỉ tại số 176 Hoàng Công Chất vào tối ngày hôm qua, nghi là do pháo lậu.
Lực lượng công an ghi nhận có xác pháo tại hiện trường vụ nổ.
Vụ cháy nổ xảy ra vào đêm qua đã khiến ba người là thợ sửa xe trong cửa hàng bị thương.
Trong đó, hai người bị thương khá nặng đã nhanh chóng được lực lượng công an và người dân đưa đi cấp cứu.
Hiện tại, sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.